Tại Long An, hiện đã có nhiều doanh nghiệp thu hẹp sản xuất, cắt giảm lao động và dừng hoạt động do tác động của dịch COVID-19.
Để tháo gỡ khó khăn cho người dân doanh nghiệp, tất cả các tổ chức tín dụng trên địa bàn tỉnh Long An đã gia hạn trên 5.200 tỷ đồng nợ cho doanh nghiệp.
Ngân hàng Nhà nước chi nhánh tỉnh Long An cho biết, tổng dư nợ của các doanh nghiệp bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn tỉnh Long An đến thời điểm này là trên 12.000 tỷ đồng.
Hiện tại, Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Long An cũng đã thiết lập đường dây nóng để tiếp nhận xử lý các kiến nghị, đề xuất và khó khăn vướng mắc của người dân, doanh nghiệp liên quan đến thông tư 01/2020 của Ngân hàng Nhà nước.
Và chỉ thị 02 của Ngân hàng Nhà nước về việc cơ cấu lại thời hạn trả nợ, miễn giảm lãi phí, giữ nguyên nhóm nợ để hỗ trợ khách hàng do bị ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.